Xin được mở đầu bằng bài viết Lỗ giả, lãi thật được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay. Trước thực trạng một số trang bán hàng qua Internet, cửa hàng tự chọn hay là các siêu thị như City Mart, Fivimart, Lotte.
Kinh doanh bị lỗ hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn tỷ đồng, khiến không ít người hồ nghi và đặt câu hỏi.
Hiện nay chúng ta rất khó để tìm được các thông tin về doanh thu, về lợi nhuận trước thuế, nộp ngân sách của các siêu thị trên thị trường Việt Nam.
Ngoài ra, việc bán hàng không có hóa đơn VAT diễn ra tràn lan, gây cạnh tranh không lành mạnh giữa các doanh nghiệp trên thị trường.
Qua quá trình thanh tra kiểm tra, các lực lượng chức năng đã phát hiện và truy thu hơn 500 tỷ đồng các khoản do vi phạm việc chuyển giá hạch toán nộp ngân sách.
Đây được coi là một bài học về công tác quản lý các doanh nghiệp bán lẻ.
Trong khi đó, trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có nhan đề bài viết khá là đáng chú ý.
Lao động công ích tước bằng lái vĩnh viễn.
Trước những vụ việc tai nạn nghiêm trọng xảy ra gần đây do lái xe sử dụng ma túy và rượu bia.
Tại hội nghị sơ kết công tác bảo đảm an toàn giao thông quý 1, triển khai kế hoạch quý 2 năm 2019.
Do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức vào ngày 24 tháng 4.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã ủng hộ đề xuất của lãnh đạo các địa phương.
Sửa quy định pháp luật để tăng mức phạt tài xế sử dụng rượu bia ma túy.
Các biện pháp được nêu ra là tăng mức phạt, tước bằng lái vĩnh viễn hoặc là kéo dài thời hạn tước bằng lái, buộc phải lao động công ích.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Lao động có bài bình luận phải bổ sung mức phạt thật nặng lái xe say rượu bia.
Dẫn chứng ba vụ tai nạn thương tâm xảy ra thời gian gần đây do lái xe say rượu, tác giả bài viết cho rằng.
Phải xem việc uống rượu bia, say, lái xe là hành vi giết người, là một loại tội phạm.
Thế nhưng hiện nay mức xử phạt cao nhất đối với người điều khiển xe có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc là 0,4 trên 1 lít khí thở.
Chỉ bị phạt từ 16 đến 18 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe thì cũng chỉ từ 4 đến 6 tháng.
Còn trên tờ Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết đáng chú ý về tình hình giáo dục.
Thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia, phân quyền cho địa phương quá lớn, dễ xảy ra tiêu cực.
Dẫn ý kiến các chuyên gia, bài viết cho rằng chúng ta phân quyền cho địa phương rất lớn.
Từ tổ chức thi, coi thi, chấm thi đến công nhận tốt nghiệp.
Nên xảy ra tiêu cực như ở Hòa Bình, Sơn La. Phải chăng nên tách kỳ thi, trong đó công nhận tốt nghiệp?
Thì địa phương tổ chức, còn các trường đại học phải tự chủ trong công tác tuyển sinh.
Một thông tin giáo dục khác được đăng tải trên báo Hà Nội Mới, đó là ngày 3 tháng 5 năm 2000.
Thì khoảng 90.000 học sinh trên địa bàn Hà Nội phải hoàn thành việc đăng ký dự tuyển vào lớp 10.
các trường trung học phổ thông năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Đây là khâu quan trọng và có ý nghĩa quyết định tới kết quả trúng tuyển.
Bởi vậy học sinh cần phải tìm hiểu kỹ các trường có dự định đăng ký và các quy định liên quan.
Để quyết định nguyện vọng chính xác, phù hợp với điều kiện của bản thân mình.
Bài viết phần nào giải đáp được những băn khoăn của khá nhiều phụ huynh học sinh về việc nếu học sinh.
Chỉ có nguyện vọng dự tuyển vào trường công lập tự chủ tài chính hoặc là trường ngoài công lập.
Không có nguyện vọng hoặc không đủ điều kiện dự tuyển vào trường công lập thì có phải tham gia kỳ thi tuyển sinh?
Vào lớp 10 hay không? Hay là khi viết phiếu đăng ký dự tuyển thì chọn nguyện vọng như thế nào?
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 5 báo Hà Nội Mới.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên số ra hôm nay có bài viết đề xuất cấm tuyển dụng lao động dưới 15 tuổi.
Đây là đề xuất của các chuyên gia tại hội thảo Quyền của người chưa thành niên trong Bộ luật Lao động sửa đổi.
Theo các chuyên gia, không được tuyển dụng và sử dụng người chưa đủ 13 tuổi vào làm việc, trừ là các công việc.
Nghệ thuật như là múa rối, hát, xiếc, điện ảnh, sân khấu hoặc là vận động viên năng khiếu thể dục thể thao.
Còn người từ 13 đến chưa đủ 15 tuổi vào các công việc nhẹ theo danh mục quy định của Bộ Lao động và Xã hội.
Vâng, thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Anh ơi, cho em dẫn lại đoạn cuối, đúp cuối thôi tại vì.
Nói sai hẳn đi đấy. Lao động Thương binh và Xã hội ấy.
Đây là đề xuất của các chuyên gia tại hội thảo.
quyền của người truyền hình nhân dân
Người chưa thành niên trong Bộ luật Lao động sửa đổi.
Theo các chuyên gia thì không được tuyển dụng và sử dụng người chưa đủ 13 tuổi vào làm việc.
Trừ các công việc như là nghệ thuật, múa rối, hát, xiếc, điện ảnh, sân khấu hay là vận động viên năng khiếu thể dục thể thao.
Người từ đủ 13 tuổi đến chưa đủ 15 tuổi vào các.
Người từ đủ 13 tuổi đến.
Đây là đề xuất của chuyên gia tại hội thảo.
Quyền của người chưa thành niên trong Bộ luật Lao động sửa đổi.
Theo các chuyên gia thì không được tuyển dụng và sử dụng người chưa đủ 13 tuổi vào làm việc.
Trừ các công việc nghệ thuật như là múa rối, hát, xiếc, điện ảnh, sân khấu hay là vận động viên năng khiếu thể dục thể thao.
Người từ đủ 13 tuổi đến chưa đến 15 tuổi vào các công việc nhẹ theo danh mục quy định của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.